Nhiều hoạt động tiếp sức mùa thi cũng đã được triển khai tại các địa phương trên cả nước.
Để bảo đảm cho kỳ thi được diễn ra an toàn, suôn sẻ và thuận lợi nhất đối với các em thí sinh.
Tại Hải Dương, với 34 điểm thi, đã có gần 100 đội thanh niên tình nguyện tham gia tiếp sức mùa thi.
Với khoảng 1.500 tình nguyện viên sẵn sàng đồng hành cùng các sĩ tử.
Tại thành phố Hải Dương, Thành đoàn triển khai 12 đội hình thanh niên tình nguyện.
Với trên 500 tình nguyện viên ra quân đồng loạt tại 5 điểm thi và 7 chốt giao thông thành phố.
Tại điểm trường thi Trung học cơ sở Tân Bình có 15 xe ôm miễn phí do các tình nguyện viên.
Là đoàn viên thanh niên phường Tân Bình đảm nhiệm hỗ trợ đưa đón những thí sinh.
Có nhu cầu di chuyển trong những ngày thi.
Em cảm thấy rất là vui khi mà được tiếp xúc với các em, đồng hành cùng các em.
Thì bọn em có thể hướng dẫn chỉ đường cho các em đến các phòng thi rồi đến các địa điểm thi.
Rồi hướng dẫn các em đến các phòng trọ.
Sớm thì bọn em đến từ 6 giờ sáng để chuẩn bị nước nôi cho các em này.
Rồi chuẩn bị về quân số và xe để chở các em đi.
Và đến trưa thì lúc mà các em tan thì bọn em có thể là hướng dẫn các em đến các phòng trọ này.
Rồi chở các em khi mà các em không có người nhà đến đón.
Chúng tôi cũng bố trí các đội thanh niên tình nguyện tại các chốt an toàn giao thông.
Để ra quân phân luồng an toàn giao thông và trực chiến.
Để hỗ trợ thí sinh và người nhà thí sinh khi có những cái vấn đề xảy ra trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Với những thí sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Thì Thành đoàn Hải Dương chúng tôi cũng có những cái chủ trương ưu tiên giúp đỡ.
Như là cử những đội hình thanh niên tình nguyện đưa đón thí sinh đến các điểm thi.
Hỗ trợ thí sinh tìm những cái quán cơm miễn phí hoặc là những cái nhà trọ giá rẻ.
Và cử những thanh niên tình nguyện đi theo thí sinh để hỗ trợ thí sinh trong suốt quá trình diễn ra kỳ thi.
Toàn tỉnh Hải Dương có gần 100 đội thanh niên tình nguyện tiếp sức mùa thi.
Mùa thi năm nay với khoảng 1.500 tình nguyện viên.
Tỉnh đoàn Hải Dương đã phân bổ 300 áo, 300 mũ, 4.000 quạt giấy.
Cùng hàng nghìn chai nước lọc cho các đội hình tình nguyện.
Đoàn thanh niên các cấp cũng trích kinh phí hoạt động kết hợp với huy động nguồn lực xã hội hóa.
Để bổ sung các vật phẩm cần thiết.
Bước vào kỳ thi khá là căng thẳng.
Nhưng mà được các anh chị hỗ trợ thì em cũng giảm bớt căng thẳng phần nào.
Các anh chị đứng ở đây từ rất sớm để tiếp nước cho chúng em và hỏi han chúng em.
Mỗi khi chị đi ra ngoài phòng thi xong.
Cái đấy là rất là giúp ích cho tâm lý của em mỗi khi chuyển sang một môn chạy thi khác ạ.
Được các anh chị giới thiệu những chỗ đi ăn, những phòng trọ.
Thì cái điều đấy là giúp ích cho tất cả các bạn.
Bằng nhiều hoạt động, các tình nguyện viên đã góp một phần nhỏ.
Giúp cho thí sinh và người nhà thí sinh có được một kỳ thi suôn sẻ, an toàn và bảo đảm nhất.